Tối ngày 5 tháng 11 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức gặp mặt thân nhân các liệt sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba và Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Thay mặt Bộ Tư lệnh Quân khu 4, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Đức Hóa, Phó Chính ủy Quân khu đã thông báo với thân nhân các liệt sĩ một số kết quả về công tác tổ chức lễ tang và công tác tiễn đưa các liệt sĩ về an táng tại quê nhà, bảo đảm trang nghiêm, trọng thể và an toàn.
Các chế độ chính sách của liệt sĩ và thân nhân liệt sĩ cũng được quân khu triển khai thực hiện kịp thời, nhất là công tác đề nghị tiếp nhận vợ con liệt sĩ đủ điều kiện văn hóa, sức khỏe, độ tuổi theo nguyện vọng vào công tác trong quân đội, theo chủ trương của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Đặc biệt là tiếp nhận hồ sơ xây dựng nhà tình nghĩa cho các gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã bàn giao tiền hỗ trợ của các cơ quan, đơn vị, các tổ chức tập thể, các công ty doanh nghiệp cho các thân nhân liệt sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, bảo đảm chặt chẽ và đúng quy định.